May đo và bà cũng thường được đi cùng cha. Sau này, sự khéo tay hay làm những chiếc áo dài của bà đã có tiếng ở đất Hà Thành. Áo dài này thì từ đời các cụ bốn đời rồi, nhưng mà 12 tuổi là bắt đầu tôi đã làm rồi. Cái nghề này thì tôi đã xác định một điều là không đói nhưng mà cũng không không giàu được. Vậy thì nhưng mà mình không biết buôn. Thực sự tôi nói là bằng cái tôi nghe như thế nào tôi nói vậy đấy. Tức là tôi là không biết buôn bán thì tôi cứ làm nghề, tôi yêu nghề, tôi cứ làm thì con tôi nó có đi học cũng có bằng cấp đại học cả noi, nhưng mà muốn học thì học, làm thì làm, nhưng về nó vẫn phải làm áo dài mới làm khuy đấy, tôi phải bày cái tủ khuy đấy cho con làm. Tức là mình đã là nghề nó cứ phải theo nghề, mà không dạy tự chúng nó cũng biết mấy.
Tấm áo dài Trạch Xá có những chuẩn mực hết sức khắt khe nhằm thể hiện những nét tinh tế nhất.
Từ việc lựa chọn kiểu may, màu sắc, chất liệu vải đến những họa tiết trang trí.
Một trong những nét độc đáo của áo dài Trạch Xá là tất cả các công đoạn đều làm bằng thủ công.
Như khâu tay, thùa khuy đâm khuyết cũng bằng tay mà mũi chỉ vẫn đều, không căng, không trùng.
Và thẳng tăm tắp. Các thợ là có thể không cần đo các chị, nhìn thôi vẫn có thể cắt được cái áo dạ vừa đẹp.
Hiện nay các cửa hiệu áo dài ở các phố cổ Hà Nội, áo dài mang thương hiệu Trạch Xá.
Có tới hơn 20 cửa hiệu. Các cửa hiệu này đã tạo việc làm cho hàng trăm người con của làng.
Luôn có mức thu nhập từ 8 đến 10 triệu đồng trên tháng.
Nhiều hộ gia đình ở làng Trạch Xá nay chuyển về phố cổ Hà Nội sinh sống bằng chính nghề truyền thống.
Của quê hương. Trải qua nhiều giai đoạn của cuộc đời, người Hà Nội, đặc biệt là các bạn trẻ.
Vẫn chọn cho mình tà áo quê hương trong những dịp trọng đại của cuộc đời.
Ngày nay với thương hiệu nghề may áo dài truyền thống, nhiều người nước ngoài khi đi du lịch.
Ở Việt Nam cũng tìm cho mình một món quà văn hóa mang đậm nét duyên dáng Đông Dương này.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị và chỉ thị số 87 của Quân ủy Trung ương.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại Hà Nội, Quân chủng Phòng không Không quân đã phát động hội thi.
Học tập và làm theo phong cách Hồ Chí Minh năm 2017 trong toàn lực lượng.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh là một nội dung quan trọng góp phần.
Xây dựng Đảng bộ quân đội trong sạch vững mạnh, xây dựng quân đội cách mạng chính quy.
Tinh nhuệ, từng bước hiện đại, tạo chuyển biến mạnh về nhận thức, hành động.
Ra sức tu dưỡng rèn luyện nâng cao bản lĩnh chính trị vững vàng, đấu tranh chống chủ nghĩa cá nhân.
Hội thi lần này nhằm góp phần động viên, khuyến khích và tuyên truyền sâu rộng tới cán bộ.
Quân nhân chuyên nghiệp, công nhân viên quốc phòng, hạ sĩ quan, binh sĩ trong toàn quân chủng.
Hướng tới giá trị thực tiễn to lớn của phong cách Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Sự nghiệp xây dựng quân đội toàn diện và củng cố an ninh quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc. Tiếp theo chương trình với phần tin quốc tế, những vấn đề trọng tâm trong chuyến công du của Tổng thống Hàn Quốc tới Mỹ. Anh điều tra tất
Các tòa nhà chung cư trên toàn quốc. Thưa quý vị, chuyến công du đầu tiên tới Mỹ trên cương vị Tổng thống của nhà lãnh đạo Hàn Quốc Moon Jae-in.
Trong hai ngày 29 và 30 tháng 6 được kỳ vọng sẽ đưa ra các chỉ dấu cho tương lai của quan hệ đồng minh lâu năm giữa hai nước.
Đặc biệt trong bối cảnh mối quan hệ này được đánh giá là có nguy cơ rơi vào một chu kỳ căng thẳng mới.
Việc ông Moon Jae-in ngay khi nhậm chức đã quyết định tạm ngừng triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối THAAD của Mỹ đã khiến Tổng thống Donald Trump bất bình.
Bên cạnh đó, đề xuất của ông Moon Jae in làm sống lại cam kết kinh tế liên triều.
Và cách tiếp cận mang tính mềm dẻo của tân Tổng thống Hàn Quốc trong vấn đề Triều Tiên.
Trong đó tìm cách cân bằng giữa gia tăng sức ép với đối thoại và tiếp xúc ngoại giao để giảm căng thẳng với Bình Nhưỡng.
Không trùng khớp với chính sách của chính quyền mới ở Mỹ, vốn ưu tiên giải pháp răn đe quân sự.
Đồng thời gia tăng áp lực kinh tế, hòng kiềm chế Triều Tiên.
Tuy nhiên, bởi lâu nay, việc hợp tác về an ninh quân sự giữa hai nước, chưa kể Hàn Quốc hiện là.
Mại lớn thứ sáu và là thị trường xuất khẩu lớn thứ bảy của Mỹ.
Đòi hỏi ông Moon Jae in phải xây dựng một chính sách đối ngoại thực dụng và trách nhiệm.
Nhiệm vụ của ông Moon Jae-in trong chuyến công du Mỹ lần này khá nặng nề.
Củng cố lòng tin và thu hẹp khoảng cách trong mối quan hệ đồng minh với Mỹ.
nhưng không làm gia tăng căng thẳng trong quan hệ với láng giềng Trung Quốc.
Đồng thời tìm tiếng nói chung trong việc giải quyết vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Trang Wikileaks ngày hôm nay tiết lộ rằng.
Các công cụ tấn công mạng được cho là của Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ.
Đã được sử dụng trong cuộc tấn công mạng quy mô lớn vừa xảy ra vào ngày 27 tháng 6.
Trong khi đó, các cảng biển của Mỹ và Ấn Độ tiếp tục là nạn nhân của mã độc Petya.
Các nhà nghiên cứu cho rằng vụ tấn công mạng ngày 27 tháng 6 vừa qua.
Sử dụng một lỗ hổng của hệ điều hành Windows với tên gọi EternalBlue.
Để tấn công mạng lưới các công ty.
Mã độc WannaCry trước đây cũng đã tận dụng khai thác lỗ hổng.
EternalBlue và được biết tới như một trong các công cụ tấn công mạng.
Do Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ phát triển và được các cơ quan đặc biệt của Mỹ sử dụng.
Hiện có thêm các công ty cảng biển của Mỹ và Ấn Độ tiếp tục là nạn nhân của mã độc Petya.
Các hoạt động của nhà ga lớn nhất của cảng Los Angeles, Mỹ đang bị tê liệt.
Trong khi hoạt động của cảng container lớn nhất của Ấn Độ Jawaharlal Nehru.
Cũng bị gián đoạn do hệ thống máy tính bị mã độc Petya tấn công.
Canada và các nước đồng minh thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO ở châu Âu.
Sẽ tăng chi tiêu quốc phòng thêm 4,3% trong năm 2025.
Thông tin này được công bố ngay trước thềm cuộc họp Bộ trưởng Quốc phòng NATO.
Dự kiến sẽ diễn ra vào ngày mai tại Bruxelles, Bỉ.
Theo Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg, cuộc họp Bộ trưởng Quốc phòng NATO.
Tại Bruxelles, Bỉ sẽ thảo luận về vấn đề tăng chi tiêu an ninh.
Mà Tổng thống Mỹ Donald Trump đang hối thúc.
Ông Stoltenberg cũng nhấn mạnh.
Đảm bảo an ninh cho các nước NATO cần phải tăng chi tiêu quốc phòng.
Và phân bổ đóng góp công bằng hơn trong liên minh.
Sau nhiều năm cắt giảm, năm 2015 đã chứng kiến chi tiêu quốc phòng của Canada.
Và các nước đồng minh NATO ở châu Âu gia tăng trở lại.
Mức tăng này sẽ lên tới 4,3% trong năm nay.
Tương đương 46 tỷ đô la Mỹ kể từ khi ngừng cắt giảm vào năm 2014.
Còn tại Anh, Thủ tướng Theresa May vừa cam kết sẽ tiến hành.
Một cuộc điều tra lớn trên phạm vi toàn quốc đối với tấm nhựa sơn phủ bên ngoài.
Các tòa nhà cao tầng được cho là nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Tại thủ đô London vào ngày 14 tháng 6 vừa qua.
Các nhà chức trách của Anh đã tiến hành thanh tra trên diện rộng.
Đối với các tòa nhà cao tầng trong cả nước.
Qua đó cho thấy tấm ốp sơn phủ tại 95 tòa nhà trung cư.
Thuộc 32 khu vực khác nhau trong cả nước không đạt tiêu chuẩn về an toàn cháy nổ.
Công ty của Mỹ sản xuất tấm sơn phủ có tên là Arconic thông báo.
Ngừng bán.
Sản phẩm này trên thị trường toàn cầu sau khi lớp ốp bên ngoài tòa nhà chung cư.
Tầng tại Anh có thể là nguyên nhân khiến lửa lan nhanh khi xảy ra hỏa hoạn.
Và việc sử dụng tấm ốp của công ty trên là vi phạm quy định xây dựng.
Trước đó, hãng tin Reuters công bố 6 bức thư điện tử giữa các bên liên quan.
Hợp đồng đấu thầu bảo trì của tòa nhà Grenfell Tower cho thấy.
Lãnh đạo Econic chỉ biết rằng sẽ cung cấp vật liệu xây dựng.
Mà không biết chiều cao chính xác của công trình.
Theo các luật sư, Erconic có thể sẽ phải đối mặt với các vụ kiện liên quan.
Mặc dù hiện chưa rõ mức độ nghĩa vụ pháp lý của công ty này trong vụ việc.
Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc vừa lựa chọn.
Tiểu vương quốc Sharjah của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Là thủ đô sách của thế giới năm hai nghìn hai mươi.
UNESCO đưa ra quyết định này sau khi công nhận vai trò nổi trội của Saza.
Trong việc hỗ trợ sách và văn hóa đọc sách.
Theo đó, Sharjah, một trong bảy tiểu vương quốc của các tiểu vương quốc.
Ả Rập Thống Nhất là thành phố đầu tiên ở vùng vịnh.
Và là thành phố thứ ba trong thế giới Ả Rập và khu vực Trung Đông.
Được nhận danh hiệu này.
Dự kiến chương trình Thủ đô sách của thế giới sẽ bắt đầu diễn ra.
Vào ngày 23 tháng 4 năm 2019 dưới khẩu hiệu.
Tôi đọc bạn ở Sharjah dựa theo 6 chủ đề chính.
Đoàn kết, đọc sách, di sản, nhận thức, xuất bản và thanh niên.
Ngoài ra, thành phố Sharjah cũng sẽ chọn ra một địa điểm chuyên sản xuất.
Và in ấn sách mang tên thành phố xuất bản.
Thông qua việc tăng cường xuất bản và phân phối sách tại các nước Ả Rập.
Trước đó Sharjah cũng từng được nhận các danh hiệu như thủ đô văn hóa Ả Rập.
Thủ đô văn hóa Hồi giáo và thủ đô du lịch Ả Rập.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày.
Của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.